Đây là kết quả được nêu tại dự thảo báo cáo kinh tế xã hội 2010-2020, phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Mục tiêu chiến lược đặt ra trong giai đoạn 2021-2030, lao động làm việc trong khu vực nông nghiệp giảm xuống dưới 20% trong tổng lao động nền kinh tế.
Đây là khu vực nuôi thủy sản của gia đình anh Trần Hữu Lâm thuộc hợp tác xã Hiệu Linh, huyện Cẩm Khê.
Sau khi thực hiện chủ trương dồn điền đổi thửa năm 2018 của tỉnh, gia đình anh cùng nhiều gia đình khác đã chuyển đổi từ trồng lúa sang nuôi thủy sản.
Được sự hỗ trợ từ xã và trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên của huyện đã mở lớp dạy kỹ thuật nuôi trồng thủy sản.
Nên việc sản xuất của hợp tác xã tương đối ổn định.
Trước là chuyên canh cây lúa, nhưng xong qua những quá trình trồng lúa là nó rất là khó khăn và không hiệu quả.
Cũng xin phép các lãnh đạo địa phương rồi là xin chuyển đổi sang nuôi trồng thủy sản.
Từ khi nuôi trồng thủy sản thì để so với cây lúa thì nó hiệu quả rất là tốt.
Đầu tiên thì cũng gặp khó khăn trong qua những quá trình tìm hiểu rồi các thành viên trong hợp tác xã cũng có đi học sơ cấp rồi trung cấp về cái nuôi trồng thủy sản.
Thì đến giờ này thì nó cũng có những cái tiến triển là tốt hơn.
Đào tạo nghề cho lao động nông thôn là một trong những chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước, được cụ thể hóa trong đề án 19.
Trong các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo năm 2016-2020, trong đó tổ chức đào tạo nghề sơ cấp cho lao động nông thôn.
Các nghề nông nghiệp, phi nông nghiệp gắn liền với nhu cầu thực tế, ngành nghề phát triển tại địa phương.
Đề án này là nền tảng quan trọng để mỗi năm có khoảng 1 triệu người lao động tại nông thôn.
Được đào tạo nghề, làm thay đổi căn bản bức tranh lao động nông thôn cũng như bộ mặt nông thôn Việt Nam.
Với sự thay đổi và phát triển, trong 10 năm đã có 9,6 triệu lao động nông thôn được học nghề các cấp trình độ.
Trên 164.000 hộ nghèo có người tham gia học nghề đã thoát nghèo.
Trên 36% học nghề nông nghiệp, gần 64% học nghề phi nông nghiệp, đáp ứng việc chuyển dịch cơ cấu lao động.
Lao động nông thôn sau đào tạo có việc làm từ 78.
Sau mỗi khóa học, nhiều lao động nông thôn trở thành những công nhân có tay.
Nghề tại các nhà máy, khu công nghiệp, người thợ kỹ thuật tự tạo công ăn việc làm cho chính mình ở quê hương. Theo đề án 1956 thì trung tâm cũng đã rất quan tâm, trung tâm cũng đã mở các lớp may công nghiệp và liên hệ với các công ty ở dưới Huế. Nhưng mà do điều kiện là các em ở đây là vừa là đi xa, vừa là phụ nữ, cho nên là gia đình họ cũng có những nhất định khó khăn. Trung tâm đã liên kết, liên hệ thì họ cũng sẵn sàng.
Để mở một cái xưởng may công nghiệp. Để đạt mục tiêu về nâng cao tỷ lệ lao động có tay nghề tại nông thôn.
Cũng như gắn liền với chuyển dịch cơ cấu lao động, gắn liền với chuyển dịch cơ cấu phát triển kinh tế.
Thì các lớp học sơ cấp ngắn hạn này không phải chỉ là mở ra để ghi danh, nhận tiền.
Và chế độ hỗ trợ của nhà nước cho người học nghề.
Mà nó là những lớp học thực học, thực hành, những lớp được mở ra với yêu cầu khảo sát thực tế.
Cũng như việc bảo đảm học viên sau khi tốt nghiệp phải có việc làm.
Vì thế, lực lượng lao động tại nông thôn không chỉ tăng dần tỷ lệ qua đào tạo qua các năm.
Mà còn là lực lượng trực tiếp đóng góp vào phát triển kinh tế hộ gia đình, kinh tế địa phương. Hiện nay thì chúng tôi đào tạo 3 lớp may và ở đây thì tại cơ sở của chúng tôi ngay địa.
Là còn những cái lớp khác mà lớp lao động nông thôn như trồng dưa leo mướp đắng, nuôi cá lồng nước ngọt.
Rồi chúng tôi đào tạo các cái phường xã như Hương Xuân, Hương Toàn, rồi Hương Vân, Hương Văn rất là nhiều.
Và bà con sau khi mà học được cái lớp này rất là phấn khởi vì nó tăng cái năng suất trong cái quá trình lao động sản xuất.
Trong cái quá trình mà đào tạo ở trên địa bàn thì qua cái chương trình mục tiêu quốc gia.
Và đang thực hiện cái đề án 1956 này rất là thiết thực đối với bà con.
Giúp cho bà con nâng cao được cái khả năng thực hành cũng như là.
Kỹ năng nghề, chương trình đào tạo thì chỉ có 30% lý thuyết và 70% được học thực hành.
Chúng tôi cũng chú trọng và chủ yếu là thực hiện theo cái phương pháp cầm tay chỉ việc.
Khi mà học xong thì bà con sẽ tự tin hơn và áp dụng được nhiều cái kiến thức.
Ở trên sách vở vào thực tế hơn.
Tại huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, riêng năm 2020, dù tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhưng Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện Cẩm Khê.
Vẫn phối hợp với các xã khảo sát nhu cầu của địa phương.
Cũng như dựa trên kế hoạch đào tạo nguồn lao động theo nhu cầu của thị trường lao động.
Vẫn hoàn thành chỉ tiêu đặt ra, mở 5 lớp sơ cấp nghề, đào tạo cho 175 học viên.
Sau 10 năm thực hiện đề án 1956, từ một huyện có tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt 43.
Đến nay, huyện Cẩm Khê có tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt 50.
Trên 95% lao động sau đào tạo có việc làm ổn định và thu nhập khá.
Nhiều lao động có tay nghề giỏi.
Đã tự mở các cơ sở sản xuất riêng, phát triển kinh tế hộ gia đình.
Đối với đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Chúng tôi chú trọng công tác khảo sát nhu cầu của người học nghề.
Chúng tôi phối hợp với Ủy ban nhân dân xã, Phòng Lao động Thương binh Xã hội và Phòng Nông nghiệp.
Để xác định xem là cái nhu cầu đào tạo của trên các xã là như thế nào.
Thì trên cơ sở đó chúng tôi xây dựng cái chỉ tiêu kế hoạch để làm sao đào tạo nghề.
Nó gắn với quy hoạch các vùng sản xuất của địa phương, gắn với nhu cầu của xã hội.
Để người học nghề sau khi học xong thì có thể bố trí việc làm và sử dụng cái tay nghề mình học được.
Có thể làm và kiếm sống ngay trên địa bàn huyện Cẩm Khê.
Thực tiễn cho thấy công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn thông qua đề án 1955.
Chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo đã đem lại kết quả khả quan.
Giúp việc chuyển dịch khu vực lao động nông nghiệp dần sang các khu vực công nghiệp.
Dịch vụ gắn với sự chuyển dịch kinh tế tại địa phương.
Trước cơ hội và thách thức của bối cảnh hội nhập, cách mạng công nghiệp 4.0 và dịch bệnh.
Để thực hiện mục tiêu chiến lược giảm tỷ trọng lao động khu vực nông nghiệp.
Từ 34% xuống còn 20% trong 10 năm tới, thì việc thực hiện tốt giải pháp.
Tập trung nâng cao chất lượng nguồn nhân lực gắn với chuyển dịch nhanh cơ cấu lao động.
Nhất là ở nông thôn, chú trọng đào tạo lại, đào tạo thường xuyên lực lượng lao động.
Hình thành đội ngũ lao động lành nghề, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Gắn kết chặt chẽ giữa đào tạo và sử dụng lao động.
Được nêu tại dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng là nhiệm vụ quan trọng và hàng đầu. Người lao động nông thôn của chúng ta với cái tỷ lệ dân số rất là đông và đa dạng về đối tượng. Đối tượng thứ nhất là những người chưa được qua đào tạo.
Thì vậy là chúng ta phải có cái chương trình đào tạo và phân cấp cái đào tạo để cho họ có thể đáp ứng được các cái vị trí việc làm cụ thể trong các cái khu vực kinh tế của nông nghiệp công nghệ cao. Thứ hai là những người mà trẻ, ví dụ như đối tượng các em mới học lớp 9 thì cần phải có chính sách phân luồng nhanh và đào tạo chuyên sâu cho họ.
Để họ trở thành những nguồn nhân lực không những là cung cấp cái đào tạo ngắn hạn.
Mà cung cấp để đào tạo trung cấp và cao đẳng để đáp ứng được những vị trí việc làm cao.
Và có thể họ có thể thậm chí là thiết kế vận hành ra cả một cái nhà máy.
Trong lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao thông minh.
Chúng tôi cũng đã thiết kế một cái chương trình mới trong giai đoạn mới.
Để tiếp tục phát huy những cái kết quả của đề án 1956 đã đạt được trong một thập kỷ qua.
Và trong cái thiết kế mới, chúng tôi sẽ tính đến cái tính đặc thù nhiều hơn.
Và đặc biệt là chúng ta hay nói đến cách mạng công nghiệp 4.0.
Và cái gốc của cái đào tạo nghề này cũng phải gắn với việc làm.
Mà việc làm ở đây có thể là doanh nghiệp có thể họ tự tạo việc làm.
Chúng tôi sẽ chú trọng đến cái công việc đấy để hỗ trợ nhiều hơn.
Việt Nam là một nước nông nghiệp, lực lượng lao động chủ yếu xuất phát từ nông thôn.
Chính vì vậy, nâng cao tỷ lệ lao động có tay nghề.
Giảm tỷ trọng lao động khu vực.
Nông nghiệp xuống còn 20% vào năm 2030.
Cần tiếp tục các đề án, chương trình trọng tâm về đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Đào tạo lại, đào tạo thường xuyên gắn với bối cảnh mới, nghề mới xuất hiện.
Hoặc hiện đại hóa các ngành sản xuất nông nghiệp Việt Nam.
Cần thiết kế các chương trình đào tạo lại, đào tạo thường xuyên với thời gian học dài hơn.
Chương trình học tăng phần học kỹ năng mới, kỹ năng thích ứng với chuyển dịch nghề nghiệp.
Gắn với thị trường việc làm, với phát triển kinh tế tại địa phương.
Chính là công cụ để xác định việc đào tạo cái gì, đào tạo ra sao.
Để người lao động có tay nghề và việc làm bền vững.